Liên quan đến dịch cúm gia cầm đang bùng phát ở nước láng giềng Trung Quốc, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa cho biết.
Virus cúm gia cầm AH7N9 có độc lực cao nhất từ trước tới nay, nguy hiểm hơn cả cúm H5N1.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng cho biết sự thay đổi liên tục độc lực cũng là một đặc điểm tự nhiên của virus cúm do quá trình tái tổ hợp.
Điều quan trọng là phải tiếp tục cảnh giác với sự thích ứng của virus cúm gia cầm ở người và các loại động vật có vú khác.
Đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, việc virus cúm tăng độc lực là một đặc điểm dịch tễ bình thường của virus cúm.
Và điều này sẽ khiến gia cầm nhiễm bệnh nhanh tử vong hơn.
Tuy nhiên cũng không vì thế mà gia cầm mắc cúm sẽ có biểu hiện ra bên ngoài.
Chính vì vậy, điều quan trọng nhất lúc này là người dân không ăn gia cầm chưa nấu chín.
Không ăn tiết canh gia cầm, thủy cầm.
Và các loại chim dù virus cúm Ah7N9 tăng độc lực.
Nhưng cũng không vì thế mà làm tăng khả năng lây lan từ người sang người.